Kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, tối nay tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Hội đồng Giải báo chí quốc gia và Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 14 năm 2015.
Đến dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương cùng đông đảo đội ngũ nhà báo, phóng viên trên cả nước.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và tư tưởng chỉ đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Báo chí cách mạng nước nhà đã không ngừng lớn mạnh, đóng góp xứng đáng quan trọng vào sự nghiệp cách mạng.
Giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Các tác phẩm tham dự giải đã phản ánh kịp thời, đậm nét các sự kiện chính trị lớn của đất nước trong năm 2018.
Có 1.602 tác phẩm đủ điều kiện dự giải báo chí quốc gia lần thứ 14 năm 2015.
Các tác phẩm dự giải đã phản ánh toàn diện, sâu sắc đời sống chính trị, kinh tế, xã hội, an ninh, quốc phòng của đất nước trong năm 2000.
Nhiều tác phẩm có tính phát hiện, phản biện sâu, bám vấn đề, có hiệu quả xã hội tích cực và thể hiện một cách chuyên nghiệp hấp dẫn.
Có 103 tác phẩm báo chí xuất sắc, gồm 9 giải A, 21 giải B, 41 giải C và 32 giải khuyến khích đã được vinh danh tại buổi lễ.